xin chào và hẹn gặp lại
Đầu tư vào tỉnh với tổng số vốn 70 triệu đô la Mỹ, con số này vẫn còn khá khiêm tốn so với tiềm năng lợi thế của tỉnh. Vừa rồi, đại diện tỉnh Vĩnh Long cũng đã gặp gỡ và trao đổi tiềm năng phát triển của tỉnh Vĩnh Long. Chúng tôi đánh giá cao sự năng động của các cơ quan địa phương ở Việt Nam. Thông qua các thông tin này, chúng tôi đã hiểu rõ hơn tiềm năng phát triển của địa phương và các địa phương có gì, cũng như thấy được sự ưu đãi của địa phương trong việc thu hút đầu tư với doanh nghiệp nước ngoài. Tuy nhiên, bên cạnh mặt tích cực, theo nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc, vẫn còn đó nhiều vướng mắc trong quá trình chuẩn bị đầu tư và kinh doanh tại Việt Nam.
Đặc biệt là những vướng mắc về thủ tục hành chính đang là rào cản không nhỏ khiến nhiều doanh nghiệp Hàn Quốc gặp khó.
Để triển khai hoạt động sản xuất, nhiều doanh nghiệp chúng tôi vẫn cần phải làm từ 10 đến 15 thủ tục.
Một số doanh nghiệp không quen với các quy trình phức tạp, dẫn đến việc thực hiện pháp lý trở nên khó khăn và khắt khe hơn.
Bên cạnh đó, các hạng mục cần giấy phép như kết nối điện, phòng cháy chữa cháy, nguồn lao động cũng là một trong số các thách thức và cần nhiều thời gian để nhà đầu tư hoàn tất.
Bản thân các cái cơ chế chính sách chúng ta nó cũng chưa hoàn toàn gọi là đồng bộ, nó đôi lúc nó cũng còn chồng chéo.
Thế và từ cái cơ chế chính sách ban hành cho đến triển khai thực hiện là nó còn rất là nhiều vướng mắc.
Cá nhân tôi thì đánh giá là cái môi trường kinh doanh ấy, nó chưa thực sự thông thoáng, chưa thực sự thuận lợi cho doanh nghiệp.
Trong nhiều năm qua, các doanh nghiệp FDI Hàn Quốc đã thu hút hàng trăm nghìn lao động làm việc trực tiếp và hàng triệu lao động trong các khâu gián tiếp khác.
Tuy nhiên, thu hút lao động của các doanh nghiệp Hàn còn thiên về khai thác nguồn lao động có giá nhân công rẻ, ít đào tạo, thậm chí dùng cơ chế thử việc để liên tục thay lao động.
Nhiều doanh nghiệp có tỷ lệ lao động nữ rất cao nhưng giá nhân công thấp và có thể gây các bệnh nghề nghiệp.
Bên cạnh đó, do cách thức sản xuất theo công đoạn trong mạng lưới toàn cầu.
Đầu tư còn giữ phần lớn bí quyết công nghệ nên việc chuyển giao công nghệ rất ít và việc truyền bá kinh nghiệm quản lý cũng gần như không có.
Cùng với đó là sự yếu kém của ngành công nghiệp phụ trợ trong nước khiến các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Đặc biệt là các doanh nghiệp công nghệ cao buộc phải nhập siêu khi sản xuất tại Việt Nam.
Các doanh nghiệp lắp ráp Việt Nam cũng chỉ tham gia vào những khâu sản xuất cơ bản của cả bộ máy.
Năng lực người lao động Việt Nam như hòn đá ngăn cản chuyển giao công nghệ.
Dù doanh nghiệp Hàn Quốc muốn thực thi, như chúng tôi đã tìm hiểu qua một số khảo sát của Kocham.
Nhóm các trường đại học trong top 20 của Việt Nam chủ yếu là quân đội, cảnh sát, kinh tế xã hội.
Trong khi đó, các trường chuyên ngành kỹ thuật đang cho thấy tình trạng học sinh không mấy quan tâm.
Để tháo gỡ những khó khăn vướng mắt cho các doanh nghiệp Hàn Quốc khi đầu tư vào Việt Nam.
Hướng tới mục tiêu đến năm 2020, kim ngạch thương mại giữa hai nước sẽ đạt con số 100 tỷ đô la Mỹ.
Sẽ cần những giải pháp đồng bộ, trong đó cần tăng cường năng lực nội sinh của nền kinh tế quốc gia.
Thúc đẩy phát triển công nghiệp phụ trợ trong nước và tận dụng được việc hấp thu chuyển giao công nghệ và kỹ năng quản lý.
Tạo ra sự lan tỏa mạnh và tích cực của khu vực FDI trong các lĩnh vực lao động, mở rộng thị trường và bảo vệ môi trường.
Thu hút đầu tư là quan trọng, nhưng việc xây dựng môi trường đầu tư cũng quan trọng không kém.
Có thể tiếp tục mở rộng làm ăn. Các doanh nghiệp quan tâm đến tính linh hoạt trong sử dụng nguồn lao động.
Vì vậy, luật lao động cần phải giữ được vai trò kiến tạo môi trường kinh doanh mang tính thân thiện.
Thứ hai, Việt Nam cần phải mạnh dạn đầu tư vào hạ tầng để có được những hoạt động đầu tư chất lượng.
Mang tính bổ sung, cần phải nỗ lực trên nhiều góc độ như đường bộ, cảng, nước thải, môi trường lao động. 최근에는 중국 내 인건비도 상승을 하고 초반에 좋았던 세제 혜택들이.
Nếu không thực hiện được cơ sở hạ tầng như kế hoạch đề ra.
Thì sẽ làm trì hoãn toàn bộ nền công nghiệp.
Đồng thời có thể làm tổn hại lòng tin từ cộng đồng quốc tế.
Đặc biệt, cần tăng cường quản lý nhà nước, khắc phục tình trạng chia cắt, thiếu phối hợp và sự đồng bộ.
Trong quản lý của các cơ quan nhà nước trên các lĩnh vực kinh tế xã hội, môi trường.
Bản thân các doanh nghiệp xuất khẩu sang Hàn Quốc cũng phải cải thiện, nâng cao năng lực.
Đẩy mạnh khâu quảng bá và tiếp thị sản phẩm để nâng tầm thương hiệu.
Đáp ứng được yêu cầu xuất khẩu sang thị trường có yêu cầu cao như Hàn Quốc.
Cộng đồng doanh nghiệp hiện nay là phải đổi mới, mà đổi mới ở đây đó là phải đổi mới về cái năng lực quản trị.
Cái đổi mới ở đây là cái đổi mới về công nghệ để làm sao sản phẩm hàng hóa của mình.
Tương xứng với cái sản phẩm hàng hóa của các quốc gia xung quanh mà đặc biệt là đối với cái Hàn Quốc.
Thực tiễn 25 năm qua cho thấy Việt Nam Hàn Quốc có sự gần gũi về địa lý.
Tương đồng về văn hóa, bổ trợ lẫn nhau về kinh tế, cùng chia sẻ những lợi ích chiến lược chung.
Vì hòa bình và phát triển của mỗi nước ở Đông Bắc Á và Đông Nam Á.
Và với sự trao đổi và hợp tác kinh tế xã hội giữa hai nước trong những năm tới ngày càng tăng.
Dự đoán các doanh nghiệp Hàn Quốc sẽ ngày càng quan tâm tới Việt Nam hơn.
Chắc chắn số vốn đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam trong thời gian tới sẽ còn tăng.
Nhất là khi rất nhiều địa phương Việt Nam đã tổ chức các chuyến đi xúc tiến đầu tư.
Giới thiệu tiềm năng của mình với các nhà đầu tư Hàn Quốc hiện có tiềm lực tài chính, công nghệ hiện đại.
Và quan trọng hơn hết là sự nhiệt thành.
Muốn được tới làm ăn ở một đất nước có sự ổn định, đang phát triển nhanh như Việt Nam.